Điều tra nguyên nhân của vụ nổ. Bước đầu xác định vụ nổ xuất phát từ một cơ sở thu mua phế liệu ở làng Quan Độ làm sập hoàn toàn 4 ngôi nhà và nhiều nhà bị hư hỏng, 2 người tử vong và khoảng 10 người bị thương.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh, vào rạng sáng ngày 3 tháng 1, bệnh viện đã tiếp nhận 5 bệnh nhân, trong đó cháu Đặng Thùy Trang 5 tuổi đã tử vong trước khi nhập viện.
Các nạn nhân còn lại đang theo dõi điều trị chấn thương tại đây.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã thu được hơn 500 kg đạn trong bán kính hơn 500 m tính từ hiện trường vụ nổ, trong đó có nhiều đầu đạn súng trường.
Một lượng lớn gỗ căm xe không rõ nguồn gốc đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 81B 01513 của nhà xe Hùng Thắng đang chạy tuyến Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện 100 lóng gỗ căm xe thuộc nhóm 2 đã xẻ hộp.
Tài xế là Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1972, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số gỗ này.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, hành vi phát hành, cung ứng, sử dụng phương tiện thanh toán không hợp pháp.
Bao gồm Bitcoin và các loại tiền ảo khác có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có yêu cầu các sở ngành và cơ quan liên quan cần điều tra hành vi sử dụng các loại tiền ảo.
công an tp hcm sẽ tiến hành điều tra phòng chống các loại tiền ảo
Hành điều tra phòng chống các hành vi liên quan đến sử dụng các loại tiền ảo trong thanh toán.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm chịu trách nhiệm phối hợp quản lý việc sử dụng các loại tiền ảo.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về thanh toán không dùng tiền mặt.
Tham mưu cho thành phố về quản lý và xử lý đối với các loại tiền tài sản ảo, tiền điện tử, tiền ảo.

Có cả các tỉnh phía Nam như Cà Mau, Cần Thơ.
Những công nhân này đã tự ý qua các lối mòn biên giới sang Trung Quốc để tìm kiếm việc làm.
Do nhập cảnh và cư trú bất hợp pháp nên khi bị công an nước sở tại kiểm tra.
Những người này đã bị bắt, giam giữ trong thời gian từ 15 ngày đến 3 tháng và bị tịch thu hết tài sản.
Đang đổ bộ vào khu vực Nam Trung Bộ nước.
Ha, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã phát lệnh cấm tàu thuyền ra khơi trên toàn địa bàn từ 10 giờ ngày 3 tháng 1.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận đã thông báo cho các phương tiện hoạt động trên biển.
Biết tin về hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Tính đến 7 giờ ngày 3 tháng 1, tổng số tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh đang hoạt động trên biển.
Có trên 1.500 chiếc với gần 8.000 lao động, trong đó đánh bắt xa bờ là 147 chiếc.
Hiện nay còn 634 tàu thuộc thị xã La Kỳ đang đánh bắt trên biển chưa liên lạc.
Ubnd tỉnh Bình Thuận chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm lệnh cấm biển, không cho tàu thuyền ra khơi.
Bằng mọi cách kêu gọi tàu thuyền vào bờ, thông báo hướng dẫn tàu thuyền vào nơi cư trú tránh an toàn.
Nhằm hạn chế thiệt hại khi bão đổ bộ.
Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.